Cục Quản lý Thị trường tp Hcm cho biết vừa phát hiện và tạm giữ hơn 100 bình chứa khí bóng cười.
Với tổng trọng lượng là 3,5 tấn tại một cơ sở trên địa bàn quận 12, vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Kiểm tra công ty Dũng Bắc tại khu phố 6, phường Thạnh Xuân, quận 12.
Đội quản lý thị trường số 27 phát hiện hơn 100 bình chứa khí N2O, còn gọi là bóng cười.
Qua làm việc, đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ của những bình chứa khí trên và cho biết số hàng này do một người đem đến gửi để hẹn chuyển đi.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ 139 bình chứa khí N2O, tương đương gần 3,5 tấn.
Và tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định pháp luật.